Có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên các vùng biển này. Trong khi đó, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết tốt với gió đông đến đông nam cấp 3, cấp 4, mưa rào và dông chỉ còn xảy ra vài nơi nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km. Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.